Tính đến ngày 5 tháng 4 thì có 3 tỉnh thành phố đã qua 30 ngày không phát sinh thêm ổ dịch mới.
Bao gồm Hải Dương, Hưng Yên và thủ đô Hà Nội.
Theo quy định, sau 30 ngày nếu không phát sinh ổ dịch mới thì các tỉnh có thể công bố là hết dịch tả lợn châu Phi.
Cụ thể, các ổ dịch trên nằm tại xã Đức Hợp, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Ổ dịch tại phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, Hà Nội và xã Đại Đồng, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đã qua 30 ngày không phát sinh thêm lợn mắc bệnh.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sắp tới sẽ có thêm một số ổ dịch tại tỉnh Hòa Bình.
Cũng qua 30 ngày không phát sinh lợn mắc bệnh mới.
Việc công bố hết dịch sẽ tạo điều kiện cho người dân thúc đẩy giao thương.
Đồng thời có thể tái đàn theo quy định.
Tuy nhiên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo người chăn nuôi.
Chỉ nên tái đàn 10% so với tổng đàn, nếu không phát sinh dịch thì mới tái đàn tiếp.